Thưa quý vị và các bạn, những ngày qua một clip được lan truyền với tốc độ chóng mặt trên mạng xã hội.
Đã khiến cho dư luận quan tâm về sự việc.
Trong thời điểm sinh viên trường Đại học Ngoại ngữ Tin học Tp Hcm học quân sự.
Tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng và An ninh của trường Quân sự Quân khu 7.
Có hai sinh viên nữ bị xâm hại tình dục vào buổi tối ngay trong trung tâm này.
Thông tin này lan truyền cho rằng hai sinh viên này đã tự tử, hậu quả là một người chết, một người bị liệt.
Tuy nhiên thì clip này nhanh chóng nhận được phản ứng gay gắt của cộng đồng mạng.
Nhất là sau khi có thông tin chính thức từ cơ quan chức năng khẳng định.
Đoạn clip nói trên đã bị cắt ghép, dàn dựng nội dung sai sự thật.
Gây ảnh hưởng xấu đến nhân phẩm, danh dự của người trong cuộc.
Uy tín của các đơn vị liên quan cũng như gây dư luận xấu trong xã hội.
Đại tá Nguyễn Tiến Sơn, chủ nhiệm chính trị.
Trường Quân sự Quân khu 7 cho biết, vụ việc diễn ra vào tối ngày 10 tháng 1.
Tại một lớp học quân sự có 18 đến 20 người nữ.
Trong phòng có một bạn mất tiền và một bạn đổ lỗi cho nữ sinh viên tên là Hát.
Do bị nghi ngờ, Hát bị kích động tâm lý, xô cửa ra ngoài, la hét, khóc lóc.
Sự việc được một học sinh vô tình dùng điện thoại quay lại, sau đó gửi cho bạn khác.
Tuy nhiên sau đó clip đã bị cắt ghép, dàn dựng và phát tán với nội dung bịa đặt.
Lan truyền trên mạng xã hội với tốc độ rất nhanh.
Ngoài ra còn bị thêu dệt nội dung gây hoang mang dư luận.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, các đơn vị liên quan gồm trường Đại học Ngoại ngữ.
Tin học tp hcm và trường quân sự quân khu 7 phối hợp lực lượng chức năng.
Đã kịp thời vào cuộc điều tra làm rõ và ngay trong chiều ngày 12 tháng 1.
Đã tổ chức họp báo thông tin chính xác về vụ việc.
Theo đó, thông tin lan truyền trên một số trang mạng xã hội là thông tin thất thiệt.
Không đúng sự thật, bị xuyên tạc với dụng ý xấu.
Ngay lập tức cư dân mạng đã phản.
Ứng gay gắt lên án hành vi này.
Tin tặc bây giờ lộng hành quá rồi.
Mong mọi người hãy cảnh giác trước loại tin nóng như thế này.
Công an cần xử lý nhanh, đem ra ánh sáng pháp luật.
Tôi đề nghị không phạt những kẻ thông tin sai sự thật lên mạng xã hội.
Triệu 500 nghìn đồng nữa mà là 75 triệu đồng.
Xem còn dám nữa không?
Hãy tìm ra những kẻ lợi dụng cố tình xuyên tạc và xử lý nghiêm.
Xử lý hình sự.
Cắt ghép thông tin không đúng sự thật trên mạng.
Để làm gương chứ phạt tiền thấy không sợ rồi.
Đại tá Nguyễn Tiến Sơn.
Chủ nhiệm chính trị trường quân sự quân khu 7 cho biết.
Ngay sau khi họp báo.
Quân khu 7 đã có buổi làm việc với các cơ quan chức năng.
Trung tướng Trần Hoài Trung.
Chính ủy Quân khu 7 thống nhất cao với ý kiến của các cơ quan chức năng.
Và khẳng định thông tin lan truyền vừa qua là bịa đặt.
Vu khống, sai sự thật.
Những thông tin này đã bôi nhọ danh dự của.
Tổ chức cá nhân mà trực tiếp là trường quân sự quân khu 7.
Và lực lượng vũ trang quân khu 7.
Trung tướng Trần Hoài Trung cũng đề nghị các cơ quan chức năng.
Căn cứ vào luật an ninh mạng để tiến hành khởi tố vụ án.
Điều tra các tài khoản vu khống để truy tố theo quy định của pháp luật.
Thông tin quá độc hại.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến quân đội và uy tín của trường.
Đề nghị làm thật mạnh tay để chấn chỉnh.
Dập tắt tệ nạn, làm sạch không gian mạng.
Ghét nhất là mấy clip bịa đặt cắt ghép.
Tạo ra tin giả rồi lan truyền trên mạng.
Cần phải xử lý thật nghiêm để răn đe.
Tránh tình trạng tin giả lan tràn gây hoang mang trong xã hội.
Từ lúc lên clip đêm qua.
Bằng não trạng một người bình thường là tôi đã thấy nó quá vô lý rồi.
Hoàn toàn không có bất kỳ một tình tiết nào để có thể tin được.
Là có sự việc như vậy xảy ra trong một môi trường quân sự như vậy.
Tôi nghĩ nên phạt thật nặng.
Hoặc cần thiết thì xử lý hình sự càng tốt.
Vì xuyên tạc làm ảnh hưởng đến hình ảnh quân đội nhân dân Việt Nam.
Đây là bài học lớn cho nữ sinh quay clip.
Và cũng là cảnh tỉnh cho những chia sẻ nghi ngờ mơ hồ lên môi trường mạng.
Khi mà chưa hiểu nguồn cơn sự việc.
Để tránh tiếp diễn tình trạng này, làm trong sạch môi trường mạng xã hội.
Không gây ảnh hưởng xấu tới dư luận xã hội.
Thiết nghĩ, ngoài sự vào cuộc của các cơ quan chức năng thì cư dân mạng cần thật.
Sự tỉnh táo, có sự chọn lọc và có trách nhiệm khi tham gia mạng xã hội.
Đồng thời chủ động lên án và tố cáo hành vi nếu phát hiện.
Tránh tiếp tay cho kẻ xấu có cơ hội vi phạm.